Đối tượng Trần Thị Thu Hiền sinh năm 1990, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định xử lý. Theo tài liệu ban đầu của cơ quan điều tra, Trần Thị Thu Hiền chính là thủ phạm đã thực hiện rất nhiều vụ trộm tài sản với thủ đoạn đột nhập vào các phòng trọ nhà dân trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Trong đó có hai vụ trộm liên tiếp tại một nhà trọ ở phường Nguyễn Văn Cừ lấy tiền và tài sản khác trị giá hơn 20 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Và tiếp đó thì vào 4 giờ sáng ngày 11 tháng 7 tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Một xe ô tô khách khi đang xuống đèo thì đã bất ngờ lao xuống vực.
Hậu quả làm chết 5 người và bị thương 35 người.
Ngay sau khi hai vụ tai nạn xảy ra thì lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Giám đốc Công an tỉnh Con Tum, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cùng với các lực lượng chức năng nhanh chóng đến hiện trường đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Bảo vệ hiện trường để phân luồng giao thông, đồng thời phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Ban an toàn giao thông hai tỉnh tổ chức thăm hỏi người bị nạn và chia sẻ với gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân với hai vụ tai nạn giao thông trên.
Để theo đúng quy định của pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
chào các bạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Thị Thanh, sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại 17A Tây Ga.
Phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nam Định là đối tượng Trần Thị Tuất.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại xóm Trung, xã Mỹ Thịnh.
Huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên anntv